Vào ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố 5 bác sĩ.
Điều dưỡng viên của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Theo Điều 281 Bộ Luật Hình sự năm 1999, năm bị can hiện bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo hồ sơ, một số bác sĩ làm việc ở khoa sơ sinh và khoa nội tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đã lập khống hồ sơ bệnh án, nâng số ngày điều trị để ăn khống hơn 700 triệu đồng tiền bảo hiểm y tế.
Vào ngày 12 tháng 1, một số bác sĩ điều dưỡng đang tuồn thuốc bảo hiểm y tế bán ra ngoài.
Thì bị công an tỉnh Hòa Bình bắt quả tang. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình cũng là nơi xảy ra sự cố.
Tai biến y khoa đã khiến cho 8 người chết vào hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Một bác sĩ và cán bộ phòng vật tư của bệnh viện bị truy tố đưa ra xét xử.